Sở Y tế Hà Nội thông báo kết quả xét nghiệm 4 mẫu nước của nhà máy nước sông Đà.
Và 15 mẫu nước của các hộ gia đình sử dụng nước trong mạng cấp nước sông Đà đều đạt ngưỡng an toàn.
Cụ thể, 4 mẫu được lấy từ nước thành phẩm tại nhà máy, bể chứa trung gian tại xã Bình Yên, Thạch Thất.
Trạm điều tiết Tây Mỗ, họng 1200 Bixi.
Năm mẫu lấy tại hộ gia đình sử dụng nước trong mạng cấp của công ty nước sạch sông Đà.
Thuộc quận Thanh Xuân, quận Hoàng Mai, quận Cầu Giấy, quận Nam Từ Liêm và huyện Hoài Đức.
Mẫu được Viện Công nghệ Môi trường, Viện Hàn lâm Khoa học Việt Nam kiểm nghiệm.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội trực tiếp lấy và chuyển mẫu.
Kết quả xét nghiệm đều đạt quy chuẩn về styren theo quy chuẩn Việt Nam 01 của Bộ Y tế.
Sở Y tế Hà Nội cho biết sẽ tiếp tục trực tiếp lấy mẫu nước của nhà máy nước sông Đà.
Và các hộ dân để phân tích đánh giá chất lượng nước sinh hoạt.